Thưa quý vị, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Đỗ Thúy Anh, nguyên kế toán.
Trưởng bộ phận hành chính Tổng cục Tổng hợp chi nhánh Văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước vừa bị bắt giữ.
Theo thông tin từ cơ quan công an, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 15 tháng 10 năm 2022, trước phản ánh của người dân về tình trạng đi làm thủ tục đất đai như tách, cấp giấy.
Chứng nhận quyền sử dụng đất gặp nhiêu khê vất vả tại bộ phận một cửa chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh.
Mặt khác, tại đây xuất hiện nhiều người làm dịch vụ nhanh chóng, được người dân gọi là cò dịch vụ, cò pháp lý, ra giá từ chục triệu đến hàng chục triệu đồng.
Sở Tài nguyên Môi trường, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bình Phước đã ra quyết định tạm đình chỉ 7 cán bộ viên chức nhân viên của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh.
Để các cơ quan chức năng điều tra xác minh làm rõ.
Đến ngày mười tháng 6 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Ninh ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Sau quá trình tích cực vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Ninh kết luận bị can Nguyễn Đỗ Thúy Anh là một mắt xích quan trọng trong vụ án nên tiến hành bắt tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương vừa phát hiện tại một cơ sở kinh doanh trên địa bàn có một số mặt hàng bánh trung thu không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể vào ngày 26 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công.
An huyện Gia Lộc đã làm việc và phát hiện cơ sở này kinh doanh một số mặt hàng bánh trung thu các loại có bao bì nhãn hiệu ghi chữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa bao gồm hơn 430 bánh trung thu mini và gần 30 hộp bánh trung thu nhân trứng chảy.
Hiện tất cả số hàng hóa trên đã được lực lượng chức năng thu giữ, đồng thời lập hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau vụ ngộ độc thực phẩm của bánh mì Phượng tại thành phố.
Hội An, tỉnh Quảng Nam khiến cho 313 người nhập viện để điều trị.
Tri cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm Quảng Nam vừa có thông báo kết luận về hành vi vi phạm và các hình thức xử phạt.
Tiệm bánh mì Phượng bị xử phạt hơn 110 triệu đồng và đình chỉ hoạt động từ 3 đến 5 tháng.
Kết quả lấy các mẫu lưu của cơ sở và mẫu có liên quan gửi kiểm nghiệm tại Viện Pasteur Nha Trang cho thấy.
Có 7 mẫu dương tính với khuẩn Bacillus cereus sinh độc tố.
Các loại vi khuẩn này được phát hiện trong.
Chả heo, thịt heo xíu, xíu mại, rau răm, xà lách, hành và dưa leo.
Đây cũng chính là nguyên nhân khiến cho 313 người bị ngộ độc thực phẩm vào ngày 11 tháng 9 vừa qua.
Đại diện thanh tra Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, cơ sở bánh mì Phượng 2 tại thành phố Hội An.
Đã vi phạm 5 quy định trong vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những vi phạm này chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Gần đây trên địa bàn huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội xuất hiện các đối tượng lợi dụng sự quen biết qua lại nói chuyện để có những video nhạy cảm của bị hại.
Sau đó thì các đối tượng này đe dọa đưa hình ảnh bị hại lên các hội nhóm nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đây không phải là chiêu thức mới nhưng nhiều người vẫn bị sập bẫy.
Mới đây thì công an huyện Đông Anh đã bắt giữ và làm rõ hành vi thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Đối tượng Ngô Tôn Quyết sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Việt Nội, Đông Anh, Hà Nội, là lao động tự do, vì thiếu tiền tiêu xài.
Sau khi quen một người bạn trên mạng xã hội, qua nói chuyện, bạn có gửi cho Quyết một số clip nhạy cảm.
Đối tượng đã lập các tài khoản Facebook giả mạo, nói với bị hại là các clip đang bị lan truyền trên mạng để tống tiền.
Cùng với đó, Quyết còn lừa bị hại là bản thân có quen cơ quan công an, sẽ nhờ công an gỡ các video này.
Vì tin tưởng, nạn nhân đã gửi cho đối tượng 90 triệu đồng.
Công nghệ blockchain đang phát triển với tốc độ nhanh chóng và mở ra những cơ hội tăng trưởng đột phá cho ngành tài chính, nhưng đồng thời cũng đặt ra những thách thức mới trong nhiệm vụ kiểm soát và phòng chống hoạt động rửa tiền thông qua các giao dịch tiền mã hóa.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo thống kê từ Statista, dự kiến doanh thu từ các sàn giao dịch tiền mã hóa tại thị trường Việt Nam sẽ đạt 109,4 triệu đô la Mỹ vào năm 2023.
Và số lượng người dùng tiền mã hóa dự kiến sẽ gia tăng thêm 12,37 triệu người vào năm hai nghìn.
Với sự tăng trưởng nhanh chóng này và trong bối cảnh các quy định cho thị trường tiền mã hóa vẫn chưa hoàn chỉnh.
Có nguy cơ cao vào hoạt động rửa tiền thông qua tiền mã hóa tại Việt Nam trong thời gian tới. Và lỗ hổng này theo quan điểm của tôi là có thể chúng ta chưa nhìn nhận kỹ thì tỷ lệ rửa tiền lớn hơn, hoặc là đây là một lỗ hổng mà tội phạm công nghệ, các tổ chức quốc tế đều chưa có một con số đánh giá, nhưng mà họ mong muốn là các quốc gia cần phải kiểm soát. Bởi vì sao? Bởi
Chúng ta không thể phân biệt được giữa những tài sản mà có tính thanh toán xuyên biên giới, tội phạm nằm ngoài biên giới của quốc gia này.
Nó chính là của quốc gia khác và thông lệ quốc tế đều cho thấy cái việc kiểm soát chống rửa tiền làm quy mô lớn và đồng thuận giữa các nước là một trong những việc mà chúng ta phải theo.
Giám sát trong lĩnh vực tiền mã hóa là một trong những nhiệm vụ cấp bách đối với các cơ quan quản lý tại Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký VNBA cho biết, luật phòng chống rửa tiền được Quốc hội thông qua và có hiệu lực từ tháng 3 năm 2023.
Ngay sau đó, Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước đã ban hành các quy định triển khai, hướng dẫn thực hiện một số điều của luật phòng chống rửa tiền với nhiều nội dung phù hợp với thực tiễn.
Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước, các bộ ngành phải nói là quán triệt cái luật phòng chống rửa tiền này rất là tới tận các cán bộ mà trực tiếp thực thi. Đối với cả ngành ngân hàng thì tôi nghĩ rằng là hiện nay Ngân hàng Nhà nước rồi là Hiệp hội Ngân hàng tôi cũng đã tổ chức triển khai quán triệt cái nội dung quy định luật, nghị định, thông tư của Ngân hàng Nhà nước đến để làm sao cán bộ hiểu rõ, nắm bắt và thực hiện tốt cái công tác phòng chống rửa tiền. Đặc biệt trong quá trình giao dịch mà phát hiện thấy những cái giao dịch đáng ngờ thì phải lập tức báo cáo với cả các cơ quan chức năng.
Trường hợp cố tình bao che vi phạm sẽ được xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Ở góc độ pháp luật, các chuyên gia cũng cho biết, để tăng cường hiệu quả các hoạt động phòng chống rửa tiền.
Thì các định chế tài chính cần xây dựng quy trình và.
Kiểm soát tuân thủ đối với các hoạt động về phòng chống rửa tiền liên quan tới tài sản mã hóa đối với các tài khoản cá nhân.
Ngoài ra phải chuẩn bị nguồn nhân lực chất lượng cao trên nguyên tắc hội tụ đầy đủ các lĩnh vực kinh tế, công nghệ và luật.
Bản chất vấn đề là cái người đó, cái tội phạm đó thực hiện cái hành vi rửa tiền và tiền mã hóa chỉ là cái công cụ để họ thực hiện.
Cái khó ở đây là cái tiền mã hóa này, cái công cụ về kỹ thuật để xác định nó, truy xuất nó chỉ khó nằm vấn đề đó.
Cho nên vấn đề về tiền mã hóa thì nó khó nằm ở chỗ hành chính, dân sự.
Còn hình sự, nếu chúng ta xử lý được cái vấn đề về kỹ thuật, chúng ta hoàn toàn có đủ các căn cứ để xử lý nó.
Tất nhiên là vì nó quá mới thì những cái căn cứ đó như thế nào và có được pháp luật công nhận hay không thì cái điểm nghẽn nó nằm ở chỗ đó.
Công nghệ blockchain đã có sức ảnh hưởng và tác động sâu rộng đến nhiều lĩnh vực kinh tế xã hội, chính là do các tính năng bảo mật và quyền riêng tư.
Tuy nhiên, sự tăng trưởng mạnh mẽ này không chỉ mang lại những lợi ích đặc biệt mà còn tạo ra các tồn tại vô hình và thách thức trong công tác quản lý, đặc biệt đối với hoạt động rửa tiền xuyên biên giới. Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được khép lại.